Đất đai là tài sản đặc biệt của quốc gia, là tư liệu sản xuất cơ bản, là tài nguyên vô cùng quý giá, là nguồn sống của nhân dân và nguồn lực to lớn của đất nước.
Thế nhưng, đang có một số cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp lợi dụng quyền hạn được giao để trục lợi từ đất công.
Thưa quý vị, Đảng và Nhà nước đã giao cho doanh nghiệp nhà nước quản lý và sử dụng đất công trị giá hàng triệu tỷ đồng.
Nhằm hỗ trợ hệ thống doanh nghiệp này trở thành những đơn vị đầu tàu của nền kinh tế.
Với nguồn lợi về đất công, doanh nghiệp nhà nước đã được ưu ái hơn so với các thành phần kinh tế khác.
Cũng chính vì lợi thế này, không ít doanh nghiệp đã lợi dụng để trục lợi từ đất công dưới danh nghĩa là bảo toàn vốn nhà nước.
Đã có không ít cán bộ ở các doanh nghiệp nhà nước bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Mà chủ yếu liên quan đến đất công.
Đất đó là đất nhà nước không thu tiền thì không định giá thuê cụ thể là bao nhiêu phù hợp.
Chính vì vậy cho nên là thường cái giá thuê đó nó không phản ánh đúng cái giá trị của đất đai.
Và nó không, cái tiền thuê đó không được đưa vào trong ngân sách tạo thất thoát.
Có những cái diện tích mà truyền cả cái quyền sử dụng đó cho những các cái người khác.
Một số doanh nghiệp nhà nước được thành lập theo mô hình công ty mẹ con.
Thuộc quản lý của nhiều cơ quan đơn vị nên đã nhận được không ít sự ưu ái trong sử dụng đất.
Kể cả khi bị thanh tra chỉ ra sai phạm.
Việc cái quản lý, cái sử dụng đất công ấy, thì nó chưa được chặt chẽ.
Trước hết là phải nói về cái trách nhiệm quản lý của các cái cơ quan của nhà nước ở đây.
Như là vấn đề mình giao đất, cấp giấy chứng nhận hoặc là cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Cho phép liên doanh.
Liên kết cái đầu tư nó không đúng mục đích cái sử dụng đất ban đầu được giao.
Năm 2023, Thanh tra Chính phủ đã phát hiện sai phạm trong sử dụng đất, thu hồi 2.350 tỷ đồng và 32.523 hecta đất.
Riêng với khối doanh nghiệp nhà nước, họ được giao những phần đất có vị trí lợi thế với lợi nhuận kếch xù.
Một số doanh nghiệp nhà nước không dám sử dụng đất thúc đẩy ngành nghề kinh doanh theo nghĩa vụ mà nhà nước giao cho.
Nhưng lại có động lực sử dụng đất công để trục lợi hàng tỷ đồng.
Tiến trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn 2022-2025 đang diễn ra chậm chạp.
Một trong những lý do khiến cho tiến độ chậm chạp là chưa định giá được giá đất công.
Trong lịch sử cổ phần hóa doanh nghiệp đã xảy ra tình trạng thất thoát đất công. Như vậy.
Tiến trình cổ phần hóa sắp tới sẽ phải cẩn trọng, vừa tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đổi mới.
Đồng thời ngăn chặn đất công bị lợi dụng.
Chủ trương cổ phần hóa nhằm phá thế độc quyền sở hữu tài sản công, ngăn chặn tình trạng tham nhũng đất công. Đất công.
ngăn chặn tình trạng tham minh đất công đất công mang lại lợi nhuận nhanh hơn và nhiều hơn gấp nhiều
Lần so với thực hiện một dự án kinh doanh, nên không ai muốn từ bỏ hoặc chia sẻ phần lợi ích mà.
Mình đang được độc quyền sử dụng. Vì thế, một số cá nhân đơn vị cố tình chậm chạp chây ì phương án sử.
dụng đất điều ba mươi a nghị định số một trăm bốn mươi năm hai nghìn hai mươi của chính phủ

chậm có ý kiến chính thức về phương án sử dụng đất khi cổ phần hóa nhưng vẫn không giải quyết được
Ý kiến chính thức về phương án sử dụng đất khi cổ phần hóa, nhưng vẫn không giải quyết được tình trạng chây ì đang diễn ra. Trong cái nghị định của Chính phủ thì đã quy trách nhiệm cho cái cơ quan.
Quản lý đất đai. Thế nhưng bây giờ chúng ta cần phải quy trách nhiệm cho những cơ quan chủ quản của.
Những các doanh nghiệp cần cổ phần hóa, rồi quy trách nhiệm cho chính bản thân những các cái ban quản lý.
Của cái doanh nghiệp đó. Nếu như người ta không xây dựng được phương án, không đưa được phương án theo.
Tiến độ thì chúng ta cũng phải xử lý trách nhiệm của cái cơ quan quản lý này. Bên cạnh đó, khi thực.
Hiện cổ phần hóa, giá trị lợi thế vị trí của đất phải được tính đúng tính đủ trong quá trình doanh.
Nghiệp sử dụng, ngăn chặn tình trạng mua bán chuyển nhượng, nói là bù lỗ nhưng thực chất là lấy lãi. Từng.
Chiếm đoạt tài sản công. Riêng đối với các doanh nghiệp ấy, thì dần dần chúng ta phải chuyển sang.
Hình thức thuê đất thôi. Và như vậy tức là nếu mà chuyển sang cái hình thức cái thuê đất thì họ phải cân.
Đối lại giữa vấn đề cái chi phí và cái doanh thu, cái đầu vào của mình thế để mà sử dụng đất được cái hợp lý.
Thì tôi kỳ vọng rằng nếu chúng ta thực hiện tốt yêu cầu của luật đất đai mới thì đất đai nào có.
Một cái vị trí mà lợi thế tốt thì cái giá.
giao cho các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
Giao cho doanh nghiệp theo phương thức là đất được sử dụng trả tiền một lần thì doanh nghiệp phải trả toàn bộ giá trị.
Mảnh đất đó. Nếu như đất này đất thuê thì doanh nghiệp cũng phải trả tiền thuê tương ứng với cái mức giá trị.
Đất đai này là ở cái giá trị cao chứ không phải thấp như trước kia, thì khi đó chúng ta sẽ tránh được.
Tình trạng thất thoát khi mà chúng ta không tính cái vị trí về cái lợi thế về vị trí của đất đai.
Trên hết, trách nhiệm của người được giao quản lý sử dụng đất công phải được thực thi nghiêm túc, giám sát.
Việc quản lý và sử dụng đất đối với cơ quan chủ quản, người đại diện doanh nghiệp nhà nước và cổ đông.
Chiến lược. Nếu có sai phạm xảy ra, thanh tra sẽ có địa chỉ cụ thể, truy tận nơi tận gốc đối tượng lợi dụng đất công.
Dù thị trường biến động giá cả như thế nào thì giá trị đất công vẫn không thay đổi, thậm chí là còn tăng cao.
Do nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, từ đó kéo theo ham muốn biến đất công thành đất tư và chỉ có những người.
Nắm trong tay quyền lực quản lý sử dụng đất công thì.
Để ngăn chặn tham nhũng tiêu cực trong quản lý sử dụng đất công, một số quy định bất cập đã được chỉ ra trước đó.
Phải nhanh chóng sửa đổi, đồng thời xử lý nghiêm các những cá nhân, đơn vị cố tình chậm chạp chây ì, làm chậm trễ mục tiêu.
Của chính phủ và kiềm hãm sự phát triển của doanh nghiệp.